Thăm và làm việc tại Quảng Nam. Tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính lưu ý lãnh đạo tỉnh Quảng Nam cần quan tâm hơn nữa đến đời sống của người dân, nhất là các đối tượng chính sách, hộ nghèo ở vùng sâu, vùng xa.
Tỉnh cần tiến hành kiểm tra, rà soát và có chính sách hỗ trợ kịp thời, không để người dân nào thiếu đói trong dịp Tết cổ truyền.
Đồng thời chú ý hơn nữa đến công tác an ninh trật tự trên địa bàn, thường xuyên tuần tra, bảo đảm an toàn giao thông và giảm thiểu tai nạn giao thông trong dịp Tết.
Nhân dịp này, thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính đã trao quyết định nghỉ hưu cho đồng chí Lê Phước Thanh, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Nam.
Tiếp đó, đồng chí Phạm Minh Chính đã đến thăm chúc Tết Trung đoàn Bộ binh 885, thăm và tặng quà bà mẹ Việt Nam anh hùng Trần Thị Khẩn.
Cùng một số hộ nghèo và đối tượng chính sách tại thành phố Tam Kỳ, đồng thời đến dâng hương và trồng cây lưu niệm tại tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng tại xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ.
Để giúp bà con vơi bớt gánh nặng và có một cái Tết cổ truyền đầm ấm, tỉnh Quảng Nam và các nhà hảo tâm trên địa bàn đã đến thăm và trao tặng quà cho bà con tại các xã nghèo vùng cao trong tỉnh.
Năm năm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và các nhà hảo tâm đã thường xuyên đến thăm, hướng dẫn bà con phát triển sản xuất, trao tặng hàng nghìn suất quà và xây dựng nhiều nhà tình nghĩa cho người dân trong xã.
Riêng trong dịp đón Tết cổ truyền năm nay, Công đoàn Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đã kêu gọi cán bộ, đoàn viên ở văn phòng và các nhà hảo tâm tặng hơn 150 suất quà, mỗi suất trị giá 500.000 đồng và hỗ trợ 50 triệu đồng giúp hộ gia đình ông Rơ Râm Đia xây dựng nhà ở.
Thực hiện chủ trương của Ủy ban tỉnh kết nghĩa với xã Tà Bhing được nhiều năm và chúng tôi hàng năm thì cuối năm thì vận động cán bộ, đoàn viên của công đoàn mỗi người hỗ trợ một ít.
Cộng với một số cái nhà hảo tâm, chúng tôi lên đây để mà thăm.
Chúng tôi liên hệ với các thôn ở xã Tà Bhing để mà đến được với từng hộ nghèo, hộ gia đình chính sách.
Thì cái lần này thì chúng tôi hỗ trợ được cho là 42 hộ nghèo của xã Tà Bhing và cũng có vận động được 10 cái suất quà để tặng cho 10 hộ gia đình chính sách là người có công.
Sự quan tâm của văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh thì rất là nhiều cho xã Tà Bhing, năm nào cũng có các suất quà cho xã.
Và cho đối tượng chính sách cho hộ nghèo.
Thì sáng hôm nay thì bằng tấm lòng của các đơn vị hảo tâm cũng như là văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thị xã rất là mừng và phấn khởi các hộ dân khó khăn được nhận các suất quà để đón năm mới vui vẻ, an lành.
Tuy giá trị những món quà tặng cho bà con là không lớn, nhưng qua đây đã thể hiện tình cảm quan tâm chia sẻ của cán bộ.
Nhân viên văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và các nhà hảo tâm.
Để các hộ gia đình nghèo có được cái Tết an lành hơn.
Hôm nay được cấp trên xuống đây để hỗ trợ một suất quà, nhưng mà tôi cảm thấy dù suất quà bằng giá trị như thế này.
Nhưng mà tôi cảm thấy rất là to lớn ạ, bởi vì nhà nước cũng có chút sự quan tâm giúp đỡ cho dân làng ở đây ạ.
Tôi là một người trong bản miền núi.
Khi được nhận quà như thế này.
Tôi rất là phấn khởi, rất là vui mừng và hy vọng sau này Đảng và Trung ương, Nhà nước quan tâm đến bản chúng tôi nhiều hơn để chúng tôi có một cái Tết an lành và hạnh phúc.
Cùng với người dân xã Tà Bhing, trong những ngày qua nhiều đoàn công tác của các đơn vị kết nghĩa ở tỉnh và các nhà hảo tâm đã đến thăm và tặng quà chia sẻ khó khăn của người dân ở các xã miền núi cao của tỉnh.
Những phần quà tuy giá trị không lớn nhưng nó thật ý nghĩa, góp phần động viên giúp đồng bào miền núi Quảng Nam.
Cái Tết đầm ấm, sum vầy bên gia đình và người thân.
Thể hiện truyền thống tương thân tương ái tốt đẹp của dân tộc ta, trong những ngày qua, các cấp ủy Đảng, chính quyền, các doanh nghiệp, các mạnh thường quân ở Bạc Liêu đã có nhiều việc làm cụ thể, thiết thực nhằm giúp những hộ nghèo và những gia đình có hoàn cảnh khó khăn thêm điều kiện vui xuân, đón Tết đầm ấm.

trong những ngày qua các cấp ủy đảng chính quyền các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp
trong những ngày qua các cấp ủy đảng chính quyền các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp

trong những ngày qua các cấp ủy đảng chính quyền các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp
trong những ngày qua các cấp ủy đảng chính quyền các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp
trong những ngày qua các cấp ủy đảng chính quyền các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp
trong những ngày qua các cấp ủy đảng chính quyền các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp
trong những ngày qua các cấp ủy đảng chính quyền các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp
trong những ngày qua các cấp ủy đảng chính quyền các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp
trong những ngày qua các cấp ủy đảng chính quyền các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp
trong những ngày qua các cấp ủy đảng chính quyền các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết sẽ không cử phái đoàn tới dự cuộc hòa đàm về tình hình Syria tại thủ đô Astana của Kazakhstan do những yêu cầu cấp thiết trong công tác chuyển giao quyền lực tại Washington.
Quyền phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Mark Toner cho biết, đại sứ Mỹ tại Kazakhstan George Kron sẽ đại diện cho nước này tham gia cuộc hòa đàm tại Astana, dự kiến được tổ chức vào tuần tới.
Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Kazakhstan cho biết các phái đoàn Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran đã đến thủ đô Astana để tham dự các cuộc đàm phán về vấn đề Syria.
Trước đó, Thổ Nhĩ Kỳ và Nga đã quyết định mời Mỹ tham dự cuộc đàm phán hòa bình về tình hình Syria tại Astana. Earlier last year, I should say, in Geneva, Astana talks will kick off on January 23rd, organized by Russia and Turkey. Tuy nhiên, chính phủ Iran đã phản đối việc Mỹ tham dự hòa đàm Syria.
Theo kế hoạch, các cuộc đàm phán tại Astana do Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran làm trung gian sẽ được tổ chức giữa đại diện của chính quyền Syria và các nhóm đối lập vào ngày 23 tháng 1.
Vấn đề an ninh chống khủng bố vẫn đang được thắt chặt tại các nước châu Âu.
Bộ Nội vụ Áo tiết lộ, đối tượng tình nghi 18 tuổi vừa bị lực lượng an ninh nước này bắt giữ đã gần như sẵn sàng thực hiện âm mưu tấn công khủng bố tại thủ đô Viên.
Vụ trưởng vụ an ninh công cộng thuộc Bộ Nội vụ Áo còn nêu rõ âm mưu khủng bố trên đã được lên kế hoạch để tiến hành sớm.
Đối tượng 18 tuổi đã bị bắt ngay sau khi âm mưu khủng bố bị triệt phá vào tối ngày 20 tháng 1.
Đây là một công dân Áo gốc Albany.
Lực lượng an ninh đã theo dõi đối tượng dựa trên các thông tin tình báo nước ngoài.
Bộ Nội vụ Áo cũng xác nhận tên này có liên quan đến một tổ chức cực đoan Albany.
Trước đó, các nguồn tin tình báo đã cảnh báo về nguy cơ xảy ra một vụ tấn công ở Viên, địa điểm thu hút đông đảo du khách nước ngoài.
Do đó, lực lượng chức năng Áo đã tăng cường các biện pháp an ninh tại đây, triển khai thêm nhiều cảnh sát mặc quân phục và thường phục ở những khu vực công cộng, đặc biệt sau khi đối tượng tình nghi bị bắt giữ.
Các nhà điều tra Áo đã đưa ra giả thiết đối tượng tình nghi âm mưu tiến hành đánh bom tại một nhà ga tàu điện ngầm.
Liên quan đến bê bối chính trị tại Hàn Quốc, các công tố viên đặc biệt Hàn Quốc sẽ phụ trách thẩm vấn hai trợ lý của Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye là bà Chu Jun-sun, Bộ trưởng Văn hóa Hàn Quốc đương nhiệm, và ông Kim Ki-chun, cựu chánh văn phòng phủ Tổng thống Hàn Quốc, về vai trò của họ trong việc tạo danh sách đen các nhân vật trong ngành văn hóa nghệ thuật không được nhận sự hỗ trợ của chính phủ.
Nhóm điều tra cho biết đang có kế hoạch xét hỏi bà Cho Yun Sun và ông Kim Ki Chun về việc liệu Tổng thống Park Geun-hye có yêu cầu họ lập ra danh sách này hay không.
Trước đó cùng ngày, Tòa án quận trung tâm Seoul đã ban hành lệnh bắt giữ bà Cho Jun Sun, Bộ trưởng Văn hóa Hàn Quốc đương nhiệm, vì tội lạm dụng chức quyền và khai man, cùng với ông Kim Ki-chun, cựu chánh văn phòng phủ Tổng thống Hàn Quốc, người được cho là chủ mưu lập danh sách đen nêu trên.
Bà Cho đã quyết định từ chức ngay sau khi bị bắt giữ.
Danh sách đen nêu trên bao gồm gần 10.000 người có lập trường phản đối chính phủ để ngăn họ nhận được sự hỗ trợ của nhà nước.
Trong số này có nhà văn Han Kang, từng giành giải thưởng văn học quốc tế Man Booker năm 2016 và đạo diễn Park Chan Uk từng giành giải thưởng Liên hoan phim Cannes năm 2004.
Thời gian xem xét và chấp thuận cấp thị thực cho sinh viên nước ngoài tại Malaysia đã được rút ngắn từ 30 ngày xuống còn 14 ngày.
Đây là vấn đề được quyết định tại một cuộc họp cấp cao về tiếp nhận sinh viên nước ngoài.
Do Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Nội vụ Malaysia Ahmad Zahid Hamidi chủ trì.
Malaysia sẽ bổ sung thêm 10 quan chức đến làm việc tại Cục Nhập cư của nước này để tăng cường nhân lực phục vụ công tác cấp thị thực cho sinh viên nước ngoài.
Trong khi chờ chấp thuận thị thực, chính phủ Malaysia sẽ cấp thị thực tạm thời cho sinh viên nước ngoài sau khi tên tuổi của họ được kiểm tra qua danh sách của cơ quan cảnh sát hình sự quốc tế Interpol.
Ngoài ra, chính phủ Malaysia cũng đồng ý cấp thị thực cho cha mẹ sinh viên hoặc người bảo hộ của họ.
Đặc biệt là từ khu vực Trung Đông.
Chính phủ Malaysia cho biết sinh viên nước ngoài là lực lượng đóng góp quan trọng đối với nền kinh tế Malaysia thông qua nguồn ngoại tệ tương đương 5 tỷ ringgit, khoảng 1,12 tỷ đô la mỗi năm.
Hiện còn khoảng 4.000 sinh viên nước ngoài đang phải chờ đợi xin thị thực để vào học tại các trường ở Malaysia.
Liên quan đến khủng hoảng chính trị tại Gambia, Tổng thống mãn nhiệm Gambia Jammeh, người đã chấp thuận rời bỏ quyền lực sau 6 tuần khủng hoảng chính trị, đã rời Gambia.
Trên một máy bay tư nhân.
Theo các nguồn tin chính thức, máy bay chở ông Jammeh đã cất cánh lúc 21 giờ 20 phút theo giờ địa phương, tức 21 giờ giờ GMT, để tới thủ đô Conakry của Guinea.
Tổng thống Jammeh lên nắm quyền ở Gambia sau cuộc đảo chính quân sự năm 1994 và liên tiếp tái đắc cử tổng thống vào các năm 2001, 2006 và 2010.
Trong cuộc bầu cử cuối năm ngoái, ông Jammeh đã thất bại trước lãnh đạo phe đối lập.
Và dự kiến chuyển giao quyền lực vào ngày 19 tháng 1.
Tuy nhiên, đến ngày 17 tháng 1, ông Jammeh bất ngờ đã ban bố tình trạng khẩn cấp và tuyên bố sẽ không từ chức.
Sau những cuộc thương lượng với Tổng thống hai nước Guinea và Mauritania, ông Jammeh tuyên bố chấp nhận từ bỏ quyền lực sau 22 năm nắm giữ để duy trì hòa bình ở quốc gia Tây Phi này.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.